Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa thông qua nghị quyết về việc đặt tên công viên Fidel trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Công trình thể hiện tình cảm sâu sắc của nhân dân Việt Nam nói chung và nhân dân tỉnh Quảng Trị nói riêng đối với lãnh tụ Fidel Castro.
Người bạn lớn, người đồng chí, anh em vô cùng gần gũi và thân thiết của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Công trình công viên Fidel Castro tại thành phố Đông Hà đến nay đã cơ bản hoàn thành với diện tích hơn 16 hectare.
Đơn vị thi công đang chạy nước rút những hạng mục cuối cùng để công trình khánh thành đúng dịp kỷ niệm 45 năm.
Ngày lãnh tụ Cuba Fidel Castro đến thăm vùng giải phóng miền Nam Việt Nam thuộc tỉnh Quảng Trị.
Công trình thể hiện tình cảm đặc biệt của người dân Quảng Trị dành cho lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Và cũng là công trình thể hiện mối quan hệ gắn bó thân thiết giữa hai nước Việt Nam Cuba.
Theo kế hoạch, chương trình sẽ được tổ chức vào ngày 14 và 15 tháng 9 tại Quảng Trị.